Triển khai các biện pháp thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Nâng cao hiệu quả hoạt động hưởng ứng Ngày Pháp luật Việt Nam trong Công an Nhân dân.
Mở đầu là phần tin trong nước quan trọng.
Hơn 50 triệu công dân đã được cấp thẻ căn cước có gắn chip điện tử, có độ bảo mật cao.
Có thể tích hợp nhiều thông tin, mở ra nhiều cơ hội để phát triển các tiện ích phục vụ cho người dân và doanh nghiệp trong hoạt động kinh tế xã hội.
Đây là khẳng định của Trung tướng Nguyễn Hải Trung, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội, đại biểu Quốc hội đoàn thành phố Hà Nội.
Khi phát biểu tại phiên thảo luận về tình hình kinh tế xã hội tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15 diễn ra vào chiều nay.
Tăng cường trong thời gian tới. Phát biểu thảo luận tại nghị trường, Trung tướng Nguyễn Hải Trung nhấn mạnh dấu ấn rất nổi bật của lực lượng công an nhân dân trong năm 2021.
Là đã hoàn thành và đưa vào hoạt động dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân.
Chỉ trong một thời gian ngắn đã hoàn thành 50 triệu căn cước công dân.
Hai hệ thống này đã hoạt động đúng tiến độ chỉ sau hơn một năm thực hiện.
Tại hội nghị tổng kết hai dự án, đồng chí Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã đánh giá đây là một trong những hình mẫu về đầu tư công hiện nay.
Nếu như dự án nào cũng được triển khai với tinh thần quyết liệt, dứt điểm như thế này thì việc đầu tư công của chúng ta sẽ rất hiệu quả.
Tôi thấy rằng việc hoàn thành đưa vào hoạt động của cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Trong phát triển chính phủ điện tử, chính phủ số, kinh tế số, xã hội số ở nước ta.
Vì đây là dữ liệu gốc rất chính xác về công dân Việt Nam.
Với gần 100 triệu thông tin công dân đã được số hóa, bổ sung, cập nhật thường xuyên hàng ngày từ cơ sở trở lên.
Bởi trên 50.000 cán bộ cảnh sát khu vực, công an xã chính quy trên toàn quốc.
Điều này cho thấy việc thực hiện chủ trương chính quy công an xã của lực lượng công an.
Thời gian qua là rất đúng đắn, là vô cùng cần thiết.
Giám đốc Công an thành phố Hà Nội thông tin.
Trong việc hoàn thành cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Công an triển khai gắn mã số định danh cá nhân cho 100% công dân cả nước.
Đối với người được cấp thẻ căn cước công dân thì mã số định danh chính là số căn cước công dân.
Đối với người chưa được cấp thẻ đã có thông báo bằng văn bản đến cho công dân có gắn kèm mã QR.
Đồng thời với đó, hơn 50 triệu công dân đã được cấp thẻ.
Căn cước có gắn chip điện tử, có độ bảo mật cao, có thể tích hợp nhiều thông tin.
Mở ra nhiều cơ hội để phát triển các tiện ích phục vụ cho người dân và doanh nghiệp trong hoạt động kinh tế xã hội.
Ngay trong phòng chống dịch Covid 19 vừa qua đã cho thấy hiệu quả sử dụng cơ sở dữ liệu dân cư trên thực tế.
Nhất là Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh phía Nam từ dữ liệu gốc có độ chính xác và bảo mật cao.
Các ngành đã kết nối dữ liệu tiêm chủng để phát triển và thống nhất các ứng dụng phần mềm.
Phòng chống dịch, khắc phục tình trạng loạn các phần mềm chống dịch với nhiều lỗ hổng về bảo mật như vừa qua.
Tôi được biết từ hiệu quả thực tiễn của việc này, nghị quyết 128 của Chính phủ đã xác định.
Kết nối cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư với cơ sở dữ liệu về tiêm chủng, xét nghiệm, quản lý người nhiễm COVID-19 khỏi bệnh.
Để triển khai thống nhất với việc ứng dụng mã QR trên thẻ căn cước công dân.
Hoặc hình thức phù hợp đối với những người chưa có thẻ căn cước công dân gắn chip.
Phục vụ việc quản lý đi lại của người dân và công tác phòng chống dịch COVID-19.
Cũng theo đại biểu Nguyễn Hải Trung, đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an và đồng chí Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đã thống nhất chỉ đạo triển khai ứng dụng thẻ căn cước công dân có tích hợp dữ liệu tiêm chủng.
Để kiểm soát người ra vào sân vận động Mỹ Đình trong trận đấu bóng đá giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Nhật Bản vào ngày 11 tháng 11.
Điều này sẽ mang lại sự tiện lợi rất lớn và sẽ là bài học để quản lý các hoạt động xã hội khác.
Trong điều kiện bình thường mới.
Cùng với đó, Bộ Công an đang trình Chính phủ xây dựng nghị định về bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Giúp tạo hành lang pháp lý đồng bộ trong việc triển khai ứng dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội trong thời gian tới.
Trong sáng mai, Quốc hội sẽ tiến hành chất vấn các thành viên chính phủ.
Bốn bộ trưởng, trưởng ngành sẽ đăng đàn trả lời chất vấn trước Quốc hội, đồng bào và cử tri cả nước.
Bên lề kỳ họp, nhiều đại biểu đã và đang chia sẻ với truyền hình Công an.
Nhân dân, những kỳ vọng, ý kiến xung quanh phiên chất vấn đầu tiên của Quốc hội khóa 15.
Chương trình chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15 sẽ bắt đầu với 4 bộ trưởng.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long sẽ là bộ trưởng lần đầu trả lời chất vấn trực tiếp tại nghị trường.
Đặc biệt là nội dung liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh, chiến lược phòng chống dịch, chiến lược vaccine.
Tiếp đó, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội sẽ trả lời nhóm vấn đề về việc thực hiện các gói hỗ trợ.
Cho đối tượng bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19, chính sách thu hút lực lượng lao động trở lại làm việc.
Và giải pháp hỗ trợ giải quyết việc làm đối với lực lượng lao động bị mất việc.
Việc chủ trì phối hợp với các bộ ngành liên quan theo dõi kiểm tra việc thực hiện cứu trợ, thiện nguyện, bảo đảm đúng chế độ chính sách.
Sau đó, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Kim Sơn sẽ đăng đàn để trả lời các nhóm vấn đề liên quan đến lĩnh vực giáo dục và đào tạo.
Là Bộ trưởng lần đầu trả lời chất vấn trước Quốc hội, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ trả lời các vấn đề liên quan đến việc bảo đảm chất lượng dạy và học.
Đổi mới căn bản giáo dục và đào tạo, công tác dạy và học trực tuyến, giảm tải chương trình, bảo đảm công bằng trong dạy học, an toàn y tế trường học, tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Là thành viên chính phủ, tư lệnh ngành cuối cùng đăng đàn trả lời chất vấn, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng tập trung các nội dung giải pháp phục hồi và phát triển kinh tế, hỗ trợ tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp, hợp tác xã, hộ kinh doanh để phục hồi, phát triển sản xuất kinh doanh. Đây là chất vấn đầu tiên của nhiệm kỳ.

Từ vi mô đến vĩ mô sẽ được Quốc hội thảo luận kỹ.
Quốc hội chuẩn bị cái nội dung chương trình rất là kỹ lưỡng, rất là chu đáo và đã xin ý kiến của các đại biểu Quốc hội cũng rất kỹ lưỡng về cái việc chất vấn các đồng chí bộ trưởng.
Chúng tôi nhận thấy rằng là cái việc chọn để chất vấn và trả lời chất vấn lần này thì rất là công phu, và chúng tôi hy vọng rằng là cái việc chất vấn trong cái đợt họp Quốc hội này sẽ diễn ra với một cái tinh thần trách nhiệm.
Và một cái chất lượng là một cái cơ sở để chúng ta tiếp tục rút kinh nghiệm và thực hiện thật tốt hơn trong công tác chất vấn, trả lời chất vấn trong những cái kỳ họp tiếp theo.
Bên cạnh đó, các bộ trưởng, trưởng ngành có liên quan sẽ tham gia trả lời, giải đáp xung quanh các chất vấn của các đại biểu và theo thông lệ của kỳ họp cuối năm.
Người đứng đầu Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ sẽ làm rõ các vấn đề liên quan và trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội sau cùng.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Ngoại giao.
Kiêm Bộ trưởng Phụ nữ Australia Marise Payne diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các đối tác thực thi pháp luật Australia thời gian qua.
Tiếp tục được duy trì, phát triển và ngày càng đi vào chiều sâu, hiệu quả, thiết thực trên các lĩnh vực an ninh, cảnh sát, quản lý xuất nhập cảnh, đào tạo.
Việt Nam luôn coi trọng và mong muốn thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược ngày càng đi vào chiều sâu, thực chất, tiến tới quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Tương xứng với tiềm năng và nhu cầu hợp tác của hai nước trong tình hình mới.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh, Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Australia đang triển khai hiệu quả các cam kết.
Thỏa thuận trong các văn bản hợp tác đã ký và biên bản đối thoại an ninh cấp thứ trưởng lần thứ hai tại Hà Nội vào tháng 12 năm 2019.
Bộ Công an Việt Nam chân thành cảm ơn sự hỗ trợ giúp đỡ của chính phủ Australia, Bộ Ngoại giao Australia trong công tác đào tạo.
Nâng cao năng lực cho cán bộ thực thi pháp luật.
Thông qua các chương trình học bổng.
Đào tạo chuyên ngành.
Để thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác giữa hai nước nói chung, giữa Bộ Công an Việt Nam và các đối tác Australia nói riêng.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên tiếp tục tăng cường hợp tác về thương mại, đầu tư nhằm hỗ trợ cùng phục hồi bền vững sau dịch COVID-19.
Tăng cường hợp tác tại các diễn đàn quốc tế và khu vực, nhất là Liên Hợp Quốc và ASEAN.
Bộ Công an Việt Nam mong muốn Bộ trưởng Marise Payne cùng các thành viên chính phủ Australia tiếp tục quan tâm.
Chỉ đạo và tạo điều kiện thuận lợi để quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật của Australia ngày càng phát triển hơn nữa.
Nâng cao năng lực phòng chống các loại tội phạm ma túy, công nghệ cao, mua bán người và đưa người di cư trái phép, tội phạm phi truyền thống, v.v.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, bà Marise Payne bày tỏ vui mừng trong những năm gần đây.
Quan hệ hợp tác giữa hai nước Việt Nam Australia đang phát triển mạnh mẽ trên mọi lĩnh vực.
Tin tưởng trong những năm tiếp theo.
Mối quan hệ hợp tác giữa hai nước nói chung, giữa các cơ quan thực thi pháp luật của Australia và Bộ Công an Việt Nam.
Tiếp tục gặt hái nhiều kết quả hơn nữa trên lĩnh vực bảo đảm trật tự an toàn xã hội, phòng chống các loại tội phạm.
Coi đây là nhân tố quan trọng tạo lòng tin và thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai quốc gia, đáp ứng nhu cầu phát triển và mang lại lợi ích cho nhân dân hai nước.

Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh, việc Quốc hội chọn ngày 9 tháng 11 là ngày pháp luật của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam có ý nghĩa chính trị pháp lý quan trọng nhằm tôn vinh hiến pháp, pháp luật, giáo dục ý thức thượng tôn pháp luật cho mọi người trong xã hội, xây dựng niềm tin, tình cảm, thái độ ứng xử, ý thức bảo vệ pháp luật của toàn dân, đề cao giá trị con người, xây dựng nhân cách, ý thức làm chủ, tôn trọng kỷ luật, tự do trong khuôn khổ pháp luật.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an luôn coi trọng, quan tâm đặc biệt đến công tác xây dựng hoàn thiện pháp luật về an ninh trật tự, chỉ đạo nghiên cứu xây dựng hàng trăm văn bản quy phạm pháp luật về an ninh trật tự, tạo khuôn khổ pháp lý ngày càng hoàn chỉnh để lực lượng công an nhân dân thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ công tác bảo đảm an ninh trật tự, góp phần xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa của nhân dân, do nhân dân, vì nhân dân.

Công an đã tập trung, chủ động nghiên cứu, xây dựng và hoàn thiện hệ thống quy phạm pháp luật về an ninh trật tự phù hợp với Hiến pháp năm 2013, góp phần tạo cơ sở pháp lý vững chắc, toàn diện cho sự nghiệp xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa của nhân dân, do nhân dân, vì nhân dân trong giai đoạn mới.
Cùng với đó là rất nhiều nỗ lực nhằm đưa các quy định pháp luật thực sự đi vào cuộc sống và thực tiễn công tác chiến đấu, để mỗi đạo luật, mỗi quy phạm pháp luật trở thành vũ khí sắc bén trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
cùng với đó là rất nhiều nỗ lực nằm đưa các quy định pháp luật thực sự đi vào cuộc sống và thực tiễn công tác chiến đấu bảo vệ an ninh quốc gia bảo vệ an ninh quốc gia bảo vệ an ninh quốc gia bảo vệ an ninh quốc gia bảo vệ an ninh quốc gia bảo vệ an ninh quốc gia

Đáp ứng được cái yêu cầu mà mục tiêu cao nhất của luật là phòng ngừa tai nạn, mang lại cái sức khỏe, tính bảo vệ sức khỏe, tính mạng và tài sản cho người khi tham gia giao thông.
Xây dựng hoàn thiện pháp luật, tạo hành lang pháp lý chặt chẽ trong công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Bộ Công an cũng đề ra nhiều giải pháp cụ thể để nâng cao hiệu quả công tác phổ biến, giáo dục pháp luật, bảo đảm trọng tâm, trọng điểm, đặc biệt là đối với các đối tượng đặc thù.
Đề án của chính phủ.
Về tăng cường phổ biến, giáo dục pháp luật cho người đang chấp hành án phạt tù, người mới ra tù tái hòa nhập cộng đồng, thanh thiếu niên vi phạm pháp luật giai đoạn 2018-2021 đã cho thấy những chuyển biến rõ nét.
Hiện nay, cả nước có trên 200.000 người chấp hành xong án phạt tù trong diện cần thiết tổ chức công tác tái hòa nhập cộng đồng.
Và thực tế cho thấy tỷ lệ tái phạm những năm gần đây đã được kiềm chế và kéo giảm chỉ còn 1,5.
Qua theo dõi công an các.
Đơn vị địa phương đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Đến nay có gần 300 mô hình tiêu biểu về tái hòa nhập cộng đồng được xây dựng và nhân rộng thành hàng ngàn mô hình hoạt động có hiệu quả.
Quy mô phạm vi ở cả ba cấp.
Cấp xã, cấp huyện, cấp tỉnh và nhiều hình thức đa dạng phong phú.
Bộ Tư pháp cũng đề nghị Bộ Công an chỉ đạo công an các địa phương phối hợp chặt chẽ với cơ quan tư pháp cung cấp.
Để triển khai có hiệu quả.
Hoạt động phối hợp phổ biến giáo dục pháp luật.
Đáp ứng yêu cầu nâng cao hiệu quả công tác thi hành pháp luật.
Góp phần xây dựng và hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam của nhân dân, do nhân dân và vì nhân dân.
Xây dựng pháp luật và tổ chức thi hành pháp luật vẫn là hai nhiệm vụ trọng tâm mà Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an sẽ tập trung chỉ đạo công an các đơn vị địa phương đẩy mạnh, đáp ứng yêu cầu công tác công an trong tình hình mới.
Trên tinh thần nghiên cứu một cách tổng thể, toàn diện các vấn đề lý luận, thực tiễn và yêu cầu hoàn thiện thể chế, pháp luật, tổ chức thi hành pháp luật liên quan đến công tác công an, cải cách hành chính, tư pháp, đảm bảo xây dựng thành công nhà nước pháp quyền Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Về nội dung này, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã trả lời phỏng vấn truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn đồng chí Bộ trưởng đã dành thời gian trả lời phỏng vấn truyền hình Công an Nhân dân ạ.
Thưa đồng chí Bộ trưởng, đồng chí có thể cho biết một cách cụ thể hơn, thời gian tới lực lượng công an nhân dân sẽ tiếp tục tham gia và thể hiện vai trò như thế nào trong việc xây dựng nhà nước pháp quyền ạ?
Tiếp tục xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa kiến tạo, liêm chính, hành động và xây dựng bộ máy nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa tinh gọn, hiệu lực hiệu quả là một trong những nội dung quan trọng của chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm giai đoạn 2021-2030 đã được Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng xác định. Trong thời gian.
Tới, để góp phần tiếp tục xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa, lực lượng công an nhân dân cần bám sát các cái định hướng chung của Đảng và chức năng nhiệm vụ của công an nhân dân để tập trung triển khai một số những cái nội dung trọng điểm.
Thứ nhất là sẽ tổ chức nghiên cứu một cách tổng thể toàn diện các cái học.

tiếp tục xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội kiến tạo lực lượng công an nhân dân để tập trung triển khai một số những nội dung trọng điểm